Vào chiều ngày hôm qua, một chiếc xe tải chở cát đã làm sập cây cầu dân sinh Ba Ven trên địa bàn xã Lộc Khánh, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Tai nạn khiến cho lái xe bị thương nặng.
Tai nạn xảy ra khi xe tải chở cát mang biển số 70C 71146 đi qua cầu.
Tuy nhiên, khi mới đi trên cầu được khoảng 5 mét thì cây cầu bị gãy sập khiến cả xe tải và tài xế bị rơi xuống suối.
Phát hiện tai nạn, người dân xung quanh đã đến và đưa được tài xế ra ngoài và đưa đi cấp cứu.
Lãnh đạo chính quyền địa phương cho biết cây cầu được xây dựng đã lâu và xuống cấp.
Địa phương cũng đã cắm bảng cảnh báo cầu yếu, cấm xe trên 3,5 tấn đi qua.
Hiện Ủy ban nhân dân huyện Lộc Ninh cũng đang tổ chức đấu thầu lựa chọn nhà thầu để đầu tư xây mới cây cầu này để người dân lưu thông an toàn và thuận tiện.